Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2023, kế hoạch năm 2024.
Báo cáo đánh giá giữa nhiệm kỳ về kết quả triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế 5 năm 2021-2025.
Một nội dung cũng được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến chính là phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2024, dự kiến kế hoạch đầu tư công vốn ngân sách nhà nước năm 2024.
Và lộ trình các phương án để thực hiện cải cách chính sách tiền lương theo nghị quyết 27.
Dự kiến tiến hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Các nội dung của cái phiên họp lần này là rất nhiều, khối lượng công việc thì nhiều, tính chất thì phức tạp, độ khó thì rất là cao.
Thời gian họp thì trong phạm vi là khoảng 5 ngày.
Đề nghị các đồng chí thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội phát huy tinh thần trách nhiệm như các phiên họp trước đây.
Đề nghị Chính phủ, Tòa án nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân.
Tối cao và kiểm toán nhà nước, các cơ quan tổ chức hữu quan.
Là các đồng chí cũng bố trí cái thành phần tham dự theo đúng cái nội dung mời.
Để đảm bảo cho cái chất lượng của các cái phiên thảo luận của chúng ta đạt kết quả tốt nhất.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát.
Việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Kết quả tiếp công dân, xử lý đơn thư và giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Gửi đến Quốc hội năm 2023, xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 9 năm 2023.
Tham gia ý kiến về dự thảo báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Gửi đến kỳ họp thứ 6 của Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Tại buổi làm việc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông báo với cử tri về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Và thông báo kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Với tinh thần dân chủ, thẳng thắn, cử tri huyện Văn Lâm kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Một số vấn đề liên quan đến nhiều lĩnh vực khác nhau như vấn đề ô nhiễm môi trường từ các làng nghề, khu công nghiệp.
Vấn đề giải phóng mặt bằng, tái định cư, chính sách cho người có công, chính sách nhà ở cho công nhân và cải cách tiền lương.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định các kiến nghị của cử tri đều rất cụ thể, xác đáng, có căn cứ, phản ánh nguyện vọng chính đáng của cử tri.
Liên quan tới vấn đề giải phóng mặt bằng tái định cư, Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng đây là một vấn đề nóng không chỉ ở Hưng Yên mà trên toàn quốc.

Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Đảng bộ, chính quyền tỉnh Hưng Yên tiếp tục thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội, phát huy truyền thống đại đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái của dân tộc, chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân, quan tâm chăm lo các gia đình chính sách, người có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo. Tới thăm công an xã Chỉ Đạo huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng công an xã tiếp tục cố gắng vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.

Qua khó khăn thách thức, đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, đề ra nhiều chủ trương giải pháp mới và tổ chức thực hiện có hiệu quả, hoàn thành cơ bản mục tiêu, nhiệm vụ và các chỉ tiêu mà nghị quyết Đại hội 5 Công đoàn Công an Nhân dân đề ra.
Hoạt động của các cấp công đoàn đã đóng góp tích cực vào việc hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của từng cơ quan đơn vị, góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được trong 5 năm nhiệm kỳ qua, đồng thời nhấn mạnh, Đại hội Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 6 là sự kiện lớn trong đời sống chính trị của đội ngũ cán bộ, đoàn viên công đoàn, người lao động, mở đầu cho giai đoạn phát triển mới của Công đoàn Công an Nhân dân, hướng tới mục tiêu xây dựng tổ chức công đoàn Công an Nhân dân vững mạnh.
Thứ trưởng đề nghị Công đoàn Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới tổ chức, hoạt động hiệu lực hiệu quả theo mô hình mới, nâng cao chất lượng hoạt động công đoàn, tập trung thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ, đáp ứng kịp thời yêu cầu trong tình hình mới, trọng tâm là đại diện, bảo vệ, chăm lo vì lợi ích của đoàn viên công đoàn, người lao động, kiện toàn tổ chức, phát triển đoàn viên, thành lập tổ chức công đoàn ở các đơn vị đủ điều kiện, xây dựng đội ngũ cán bộ công đoàn có trí tuệ, bản lĩnh, tâm huyết, trách nhiệm, uy tín. Tại đại hội, các đại biểu đã thảo luận, đóng góp ý kiến.
Vào dự thảo báo cáo của Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12 trình Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam nhiệm kỳ 2023-2028 và tham gia ý kiến sửa đổi bổ sung điều lệ Công đoàn Việt Nam khóa 12, đồng thời bầu đoàn đại biểu Công đoàn Công an Nhân dân dự Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam.
Tại Bộ Ngoại giao, Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại đã tổ chức hội nghị toàn quốc nghiên cứu triển khai kết luận số 57 KLTVK ngày 15 tháng 6 năm 2023 của Bộ Chính trị về tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả công tác thông tin đối ngoại trong tình hình mới.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại chủ trì hội nghị.
Hội nghị được truyền hình trực tuyến đến 63 điểm cầu tại tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Và kết nối trực tuyến với các cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Tại hội nghị, lãnh đạo Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại đã trình bày những nội dung cốt lõi và hướng dẫn triển khai kết luận số 57 KLTVK.
Hiện nay, trước bối cảnh phức tạp, biến động khó lường của tình hình quốc tế, khu vực, đặt ra yêu cầu vô cùng bức thiết, đòi hỏi công tác thông tin đối ngoại cần phải không ngừng đổi mới, sáng tạo, kịp với xu thế của thời đại, của khoa học công nghệ.
Kết luận số 57.
KLTVK là văn bản pháp lý quan trọng, khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng về vai trò, tầm quan trọng của công tác thông tin đối ngoại, có tính chất định hướng chiến lược, là cơ sở để các cơ quan đơn vị triển khai xây dựng hoàn thiện cơ chế chính sách, bộ máy cho công tác thông tin đối ngoại.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa khẳng định những kết quả đạt được của công tác thông tin đối ngoại trong giai đoạn 10 năm qua đã góp phần nâng cao vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ chế độ, phục vụ hiệu quả cho sự nghiệp đổi mới, phát triển đất nước.

Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong đồng bào Công giáo.
Từ những năm 2010, họ giáo Xuân Khanh ở thị xã Sơn Tây là một trong những họ giáo đầu tiên trên cả nước.
Xây dựng thành công mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Bởi xuất phát đây là địa bàn đông dân cư, gần nhiều trường đại học.
Người từ nơi khác đến cư trú nhiều, dễ nảy sinh các vấn đề phức tạp trật tự xã hội.
Mô hình ra đời đã vận động bà con hai bên lương giáo cùng tham gia các tổ tự quản.
Thường xuyên tuần tra, kịp thời phát hiện và xử lý những vấn đề phát sinh ngay từ ban đầu. Chúng tôi thì là người Công giáo, thì sống xen kẽ với bà con lương dân ở đây rất là đông. Thế nhưng cái sự đoàn kết giữa lương và giáo là như.
Chung tay rồi trong cái phương pháp an ninh trật tự cũng như là đoàn kết giúp đỡ nhau trong lúc khó khăn, trong lúc gặp nhiều cái trái ngợi trong cái cuộc sống đời thường hàng ngày. Tôi cảm thấy là nói chung là có sinh ra cái đội tự quản của đội bên Công giáo là tôi cảm thấy là người dân đây được nói chung là vì an toàn hơn, nói chung là có đội tự quản là đi nói chung là đêm hôm miếc người trộm cắp nó cũng không có. Từ thành công của họ giáo Xuân Khanh, những mô hình tự quản về an ninh trật tự đã được nhân rộng.
Trên tất cả 15 xã phường của thị xã Sơn Tây.
Đến nay đã có 4 mô hình hoạt động trong thực tiễn đem lại hiệu quả rõ rệt.
Và được bà con giáo dân tự giác tự nguyện, đồng lòng tham gia phong trào. Đến giờ phút này thì thực ra mà nói.
Hiệu quả của những cái mô hình an ninh tự quản là đạt hiệu quả lớn.
Thì cũng triệt tiêu được cái gọi là nghiện hút xì ke ma túy.
Giờ coi như là đây là vắng bóng hết.
Mình làm được những cái việc nó có ích cho xã hội.
Tốt đạo đẹp đời mà, thì như vậy là được đông đảo đồng tình, người dân mình đồng tình ủng hộ.
Cộng đồng Công giáo ở Việt Nam hiện có trên 7 triệu người.
Sống phúc âm trong lòng dân tộc, nhiều năm qua, giáo dân đều tích cực tham gia các hoạt động chung của xã hội.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được nhân rộng tại các xứ đạo, họ đạo trên khắp cả nước.
Với nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo.
Đoàn kết lương giáo, chung tay cùng chính quyền và lực lượng công an.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Bản thân người Công giáo thì họ luôn luôn ủng hộ những cái trật tự.
Vì người Công giáo là muốn tuân thủ pháp luật.
Và muốn giữ một cái đời sống hòa bình cũng như là trật tự ở cái làng xóm của mình.
Cũng được chính quyền địa phương hết sức ủng hộ.
Vì chính quyền thấy rằng là như phong trào tốt đẹp.
Nó không chỉ giữ cho người Công giáo mà nó còn giữ cho trật tự trị an chung cho cả địa phương nữa.
Và tất cả chính quyền các địa phương đều ủng hộ, đặc biệt là lực lượng công an.
Ngày mai, phiên chính thức Đại hội đại biểu toàn quốc người Công giáo Việt Nam.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc lần thứ 8.
Nhiệm kỳ 2023-2028 sẽ diễn ra với chủ đề Hiệp hành, chia sẻ, phục vụ.
Rất nhiều hoạt động được tổ chức nhằm tôn vinh những đóng góp của đồng bào Công giáo.
Trong phong trào thi đua yêu nước, sống tốt đời đẹp đạo.
Gắn bó đồng hành cùng cả dân tộc trong sự nghiệp dựng xây và bảo vệ Tổ quốc.